Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, do mưa lớn kéo dài, mực nước các sông ở Quảng Ngãi, Bình Định đang lên.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp và đô thị.
Theo đó, mực nước ở các sông Quảng Ngãi, Bình Định lúc 16 h ngày chín tháng 12 như sau.
Trên sông Trà Khúc tại Trà Khúc là 3,53 m ở mức báo động một.
Trên sông Vệ tại sông Vệ là 4,9 m trên báo động 3 0,4 m.
Trên sông Lại Giang tại Bồng Sơn là 7,23 m, trên báo động 2 là 0,23 m.
Trên sông Côn tại Thạch Hòa là 7,77 m, dưới báo động 3 0,23 m.
Dự báo mực nước trên các sông tiếp tục tăng lên, đặc biệt trên sông Côn tại Thạch Hòa ở mức 8,2 m trên báo động 3 0,2 m.
Cảnh báo nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ngập lụt vùng trũng thấp và đô thị tại tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định.
Đặc biệt là các huyện Trà Bồng, Sơn Hà, Ba Tơ, Minh Long, Quảng Ngãi, huyện An Lão, Hoài Nhơn, An Nhơn, Hoài Ân, thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định.
Cần đề phòng mưa lũ ảnh hưởng đến an toàn các hồ chứa trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi, Bình Định, cấp độ rủi ro thiên tai cấp 1, cấp 2.